Quần chúng đã phát hiện một phụ nữ nằm chết ở ven đường.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tập trung lực lượng, phương tiện.
Nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ hai đối tượng gây án là đối tượng Nguyễn Tấn Hên, 24 tuổi.
Và Ngô Minh Mạnh Em, 22 tuổi, cùng trú tại xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu. Ngay trong đêm ngày 8 tháng 12.
Qua quá trình điều tra, các đối tượng đã khai nhận vào hồi 2 giờ cùng ngày.
Thấy nạn nhân đi xe máy một mình, đối tượng đã đạp đổ xe nạn nhân rồi cướp tài sản và hiếp dâm.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đồng thời quyết định thưởng nóng Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Và Công an huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mỗi đơn vị 10 triệu đồng.
Trước đó, hai đơn vị này cũng đã được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thưởng nóng mỗi đơn vị 5 triệu đồng.